Về ngay thôi. Nghĩa không hề biết rằng gã đàn ông đứng tuổi rất mực chiều chuộng cô đã lừa bán cô sang Trung Quốc.
Kể từ đây, bi kịch cuộc đời của Nghĩa chính thức bước sang những trang đen tối.
Một bước ngoặt khiến một cô gái ban đầu là nạn nhân sau trở thành tội phạm với vai trò bà trùm trong đường dây buôn người.
Với những màn trả thù đời tàn khốc sẽ được tiếp nối trong phần 2 của chương trình.
Những tháng ngày tại nhà thổ ở thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc là những tháng ngày địa ngục đối với Nghĩa.
Một khung cảnh đen tối không thể đoán định.
Trong số các khách làng chơi, Nghĩa đã lọt vào mắt xanh của một người đàn ông Trung Quốc.